Ủy ban Nhân dân huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên cho biết kết quả điều tra ban đầu vụ ba thanh niên mở van xả lũ hồ chứa nước Suối Vực có dung tích 10,5 triệu mét khối nước tại xã Suối Bạc là do vô ý.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã yêu cầu kiểm điểm nghiêm khắc tập thể cá nhân quản lý, vận hành hồ chứa nước và xử lý người gây ra vụ sự cố lên trên.
Ba đối tượng có liên quan là Mang Tân, 26 tuổi, ngụ xã Xuân Lãnh, huyện Đồng Xuân, Phú Yên, tạm trú tại xã Suối Bạc, huyện Sơn Hòa, Y Bình và Sô Y Thành, đều 20 tuổi, cùng ngụ xã Suối Bạc, huyện Sơn Hòa.
Trước đó vào chiều tối ngày 14 tháng 3, sau khi bốc mía thuê, ba thanh niên mang theo rượu trèo qua hàng rào lưới vào bên trong tháp khu vận hành xả lũ hồ Suối Vực uống rượu.
Mang Tân thấy một tủ sắt gần đó nên tò mò mở ra xem và dùng tay ấn vào nút điện hệ thống điều khiển xả nước.
Kéo tràn xả lũ gây ra sự cố trầm trọng. Hốt hoảng, Mang Tân quay lại thúc giục Y Bình và Sô Y Thành ra về.
Đến sáng ngày 15 tháng 3, nhân viên trực nhà điều hành hồ chứa nước Suối Vực phát hiện cửa xả lũ số 1 bị đứt dây cáp, nước chảy xối xả về hạ lưu.
Hậu quả, khoảng 2 triệu mét khối nước chảy qua tràn, cuốn trôi 15 tấn mía cây, 5,44 hectare đất mía và hoa màu bị sạt lở, 18 máy bơm, 3 cộ bò, một chiếc ghe bị vùi lấp.
Ước tổng thiệt hại khoảng hơn 303 triệu đồng. Cơ quan công an xác định hành vi của Mang Tân là vô ý, không có mục đích phá hoại.
Vụ việc đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên yêu cầu huyện Sơn Hòa và các ngành chức năng khẩn trương hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả.
Đồng thời triển khai các biện pháp bảo vệ chặt chẽ hơn hồ Suối Vực nói riêng, bảo đảm an toàn tất cả các hồ đập trên địa bàn tỉnh nói chung, không để xảy ra sự cố tương tự.